Thưa quý vị, từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 12 năm 2023 tại Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 34.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau.
Xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy, Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo để Bộ Công Thương và nhiều tổ chức cá nhân vi phạm nghiêm trọng.
Quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong công tác tham mưu, ban hành cơ chế phát triển điện mặt trời.
Điện gió trong thực hiện quy hoạch điện 7 điều chỉnh.
Trong tham mưu, ban hành cơ chế kinh doanh, điều hành nguồn cung ứng, cấp phép kinh doanh xăng dầu.
Quản lý và sử dụng quỹ bình ổn giá trong lập, thẩm định, phê duyệt, tổ chức đấu thầu.
Thực hiện các dự án, gói thầu do Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC thực hiện.
Nhiều cán bộ đảng viên bị xử lý kỷ luật, xử lý hình sự.
Trách nhiệm đối với những vi phạm khuyết điểm nêu trên thuộc về Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương các nhiệm kỳ.
Từ năm 2016 đến năm 2021, từ năm 2021 đến năm hai nghìn hai mươi.
Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ, Đảng ủy các cục vụ liên quan và các đồng chí.
Trần Tuấn Anh, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Kinh tế Trung ương, nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Đỗ Thắng Hải, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Hoàng Quốc Vượng, Bí thư Đảng ủy.
Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Công Thương.
Nguyễn Anh Tuấn, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Bộ, Vụ trưởng Vụ Tổ chức Cán bộ.
Trần Hữu Linh, Bí thư Đảng ủy, Tổng cục trưởng Tổng cục Quản lý thị trường. Hoàng Tiến Dũng, Bí thư Đảng ủy, Cục trưởng Cục Điện lực và Năng lượng tái tạo.
Trần Duy Đông, Bí thư Đảng ủy, Cục trưởng Cục xuất nhập khẩu. Phương Hoàng Kim, Bí thư chi bộ, Vụ trưởng Vụ Tiết kiệm năng lượng và Phát triển bền vững.
Đặng Huy Cường, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, thành viên Hội đồng thành viên Tập đoàn Điện lực Việt Nam, nguyên Bí thư Đảng ủy, Tổng cục trưởng Tổng cục Năng lượng.
Lý Quốc Hùng, Bí thư chi bộ, Vụ trưởng Vụ Khoa học và Công nghệ. Võ Văn Quyền, nguyên Bí thư chi bộ, Vụ trưởng Vụ Thị trường trong nước, Bộ Công Thương.
Liên quan đến những vi phạm khuyết điểm trên còn có trách nhiệm của Ban Thường vụ Đảng ủy Tập đoàn Điện lực Việt Nam các nhiệm kỳ từ năm 2015 đến năm hai nghìn mười.
Từ năm 2020 đến năm hai nghìn hai mươi.
Và các đồng chí Trịnh Đình Dũng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Mai Tiến Dũng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Dương Quang Thành, nguyên Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ khối doanh nghiệp Trung ương, Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Trần Đình Nhân, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, Tổng Giám đốc Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Nguyễn Danh Sơn, Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ Tập đoàn Điện lực Việt Nam, Giám đốc Công ty Mua bán điện.
Những vi phạm nêu trên đã gây hậu quả nghiêm trọng, khó khắc phục, nguy cơ thiệt hại rất lớn về tiền, tài sản của nhà nước.
Lãng phí nguồn lực xã hội, dư luận bức xúc, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và cơ quan quản lý nhà nước đến mức phải xem xét xử lý kỷ luật.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương, các cấp ủy, tổ chức Đảng.
Ở một số bộ, ngành, địa phương, đơn vị liên quan phối hợp chỉ đạo kiểm điểm, xem xét trách nhiệm, xử lý kỷ luật các tổ chức đảng và đảng viên có vi phạm.
Báo cáo kết quả về Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương sẽ tiếp tục chỉ đạo, kiểm tra, xem xét, xử lý các tổ chức đảng, đảng viên tại các địa phương, đơn vị có liên quan.
Trong thực hiện các dự án năng lượng tái tạo.
Xem xét đề nghị của Ban Thường vụ Đảng bộ khối các cơ quan trung ương.
Về thi hành kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Đồng chí Lưu Bình Nhưỡng, nguyên Phó trưởng ban dân nguyện.
Thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đã suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm.
Và trách nhiệm nêu gương trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Vi phạm luật bảo vệ bí mật nhà nước.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và cơ quan nhà nước.
Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định.
Kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng đối với đồng chí Lưu Bình Nhưỡng.
Xem xét kết quả giám sát đối với các tổ chức đảng và đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy bên cạnh những ưu điểm là cơ bản.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy và các đồng chí thường trực Tỉnh ủy Đồng Tháp.
Còn có một số vi phạm khuyết điểm, hạn chế trong lãnh đạo, chỉ đạo xây dựng.
Và tổ chức thực hiện quy chế làm việc, công tác cán bộ, quản lý, sử dụng đất đai.
Tài nguyên, khoáng sản, thực hiện các dự án đầu tư từ nguồn vốn.
Ngân sách nhà nước, kê khai tài sản, thu nhập.
Ban Thường vụ Đảng ủy và đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Đảng ủy.
Tổng Giám đốc Đài Tiếng Nói Việt Nam còn một số vi phạm khuyết điểm, hạn chế trong lãnh đạo.
Chỉ đạo xây dựng và tổ chức thực hiện quy chế làm việc, công tác tổ chức cán bộ.
Quản lý sử dụng tài chính, tài sản, thực hiện quản lý đầu tư các dự án, kê khai tài sản, thu nhập.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu các tổ chức Đảng và đảng viên được giám sát.
Tiếp tục phát huy ưu điểm, kịp thời lãnh đạo, chỉ đạo kiểm điểm nghiêm túc.
Rút kinh nghiệm sâu sắc, khắc phục các vi phạm khuyết điểm đã được chỉ ra.
Yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Tháp chỉ đạo kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm.
Đối với tổ chức Đảng có liên quan về trách nhiệm lãnh đạo, chỉ đạo trong công tác tham mưu.
Thực hiện chức năng quản lý, sử dụng đất đai, tài nguyên, khoáng sản.
Báo cáo kết quả về Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Tại kỳ họp, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết quả kiểm tra.
Việc thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng.
Đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy.
Kiểm tra việc kê khai tài sản, thu nhập đối với các đồng chí thường trực Tỉnh ủy Lâm Đồng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu các tổ chức Đảng và đảng viên.
Được kiểm tra kiểm điểm nghiêm túc, rút kinh nghiệm, khắc phục kịp thời.
Những vi phạm khuyết điểm đã được chỉ ra.
Báo cáo kết quả về Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thảo luận để trình Ban Bí thư xem xét.
Ban hành quy định giải mật thông tin công tác kiểm tra, giám sát và kỷ luật của Đảng.
Đồng thời quyết định một số nội dung quan trọng khác.